Tiếp tục hưởng ứng phong trào hành động vì nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.
Nhân dịp Tết Kỷ Hợi năm 2019, tạp chí Da Cam Việt Nam thuộc Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam.
Dioxin Việt Nam cùng các cơ quan hữu quan tổ chức chương trình Tết vì nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Lần thứ nhất với mong muốn nâng cao nhận thức và trách nhiệm của toàn xã hội đối với nạn nhân chất độc da cam.
Chất độc da cam đã ảnh hưởng khủng khiếp đến hàng triệu người Việt Nam, gây ra nhiều bệnh tật khó chữa.
Và di chứng đã truyền sang thế hệ thứ tư.
Với trách nhiệm và lương tri nhằm giảm nỗi đau dai dẳng này.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phát động phong trào hành động vì nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.
Tính đến nay, phong trào đã đi vào hoạt động được 7 năm và có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Nhận được sự đồng tình, ủng hộ của toàn xã hội.
Chương trình nghệ thuật Tết vì nạn nhân chất độc da cam Việt Nam với những ca khúc da diết.
Sâu lắng, kể cho khán giả những nỗi đau.
Chưa lành, những câu chuyện nhân văn và từ đó kêu gọi sự ủng hộ, hưởng ứng của cả hệ thống chính trị.
Huy động các nguồn lực trong xã hội từ các đơn vị doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Các tầng lớp nhân dân trong nước và người Việt Nam ở nước ngoài.
Các cá nhân tổ chức quốc tế chung tay chia sẻ, xoa dịu nỗi đau da cam.
Đồng hành cùng nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.